Lần đầu tiên một chương trình biểu diễn nghệ thuật mang chủ đề tưởng nhớ về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do chính các nghệ sĩ Bangladesh biểu diễn đã được tổ chức tại đất nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân đang có mặt tại thành phố Dhaka, Bangladesh.
Thưa quý vị và các bạn, còn gần 2 tiếng đồng hồ nữa mới tới chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, tư tưởng và sự nghiệp Hồ Chủ tịch.
Tại thành phố Dhaka, Bangladesh. Tuy nhiên, ngay từ lúc này, đông đảo bạn bè quốc tế cùng người dân Việt Nam đã có mặt đông đủ để chờ đón sự kiện đặc biệt này.
Nhà hát quốc gia tại thành phố Dhaka, Bangladesh ngày hôm nay đông hơn thường lệ.
Ngay từ sớm, các đại sứ các nước, trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao và các tổ chức quốc tế cùng đông đảo người dân đã có mặt.
Ai ai cũng mong chờ chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Đặc biệt là bởi chương trình do chính các nghệ sĩ Bangladesh nghiên cứu, giản dựng và biểu diễn dựa trên những nền tảng văn hóa đặc sắc của Bangladesh.
Đây là một cái dự án mang tính sáng tạo nghệ thuật cao, độc đáo và đặc sắc.
Điều này không chỉ là minh chứng rõ nét nhất cho sự giao thoa và giao lưu văn hóa giữa hai nước, mà điều quan trọng hơn.
Đây là một cách thức dễ dàng, nhanh chóng và hiệu quả.
Để một tác phẩm nghệ thuật đi vào lòng người, qua đó thì giúp cho cái sự lan tỏa của tư tưởng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh tới người dân sở tại.
Và qua đó thì cũng giúp tăng cường hơn nữa cái mối quan hệ truyền thống hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Với nền tảng là sự tương đồng về lịch sử và sự chuẩn bị kỹ lưỡng trong suốt 2 năm qua.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng Hồ Chí Minh đã để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân.
Hai nước và cộng đồng quốc tế.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là một người anh hùng, người cha già của dân tộc Việt Nam.
Thông qua chương trình ngày hôm nay, tôi có thể hiểu hơn về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của người.
Tôi thực sự ấn tượng và không hình dung nổi làm thế nào mà các nghệ sĩ Bangladesh lại có thể dàn dựng được một chương trình về cuộc đời và sự nghiệp của Hồ Chủ tịch.
Thật sự rất hay, tôi rất thích.
Tôi rất là xúc động.
Cộng đồng người Việt cũng đều tất cả đều hào hứng tham gia.
Với niềm phấn khởi, niềm tự hào của dân tộc.
Chúng tôi mong muốn là cũng có tiếp tục có những cái chương trình thường niên như vậy.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là hoạt động nằm trong chương trình kỷ niệm 74 năm Quốc khánh Việt Nam, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhằm tăng cường triển khai đề án tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất ở nước ngoài.